Thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được liên quan đến vụ lật cano ở vùng biển cửa hội thành phố Hội An của tỉnh Quảng Nam.
Vào dạng sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng cho biết đã tìm thấy thêm thi thể của hai nạn nhân, gồm một trẻ em và một phụ nữ.
Như vậy, ngoài 22 người được cứu, 15 người tử vong, hiện vẫn còn hai người chưa được tìm thấy.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn tiếp tục nỗ lực tìm kiếm.
Song song với công tác tìm kiếm, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam cũng đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân liên quan, trong đó sẽ kiểm tra làm rõ vi phạm về điều khiển phương tiện kinh doanh trên đường thủy nội địa.